Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ trao giải cuộc thi ý tưởng quy hoạch dự án đầu tư.
Bảo tồn phát triển làng nghề truyền thống kết hợp du lịch tại làng gốm sứ Bát Tràng và làng dệt lụa Vạn Phúc.
Với ý tưởng cuộc thi thì Hà Nội mong muốn tạo ra diện mạo mới cho các làng nghề truyền thống của thủ đô.
Đẩy mạnh du lịch, nâng cao đời sống người dân làng nghề.
Kết quả, giải nhất dành cho dự án bảo tồn phát triển làng dệt lụa Vạn Phúc của công ty AREP Vin.
Dự án bảo tồn phát triển làng nghề Bát Tràng của liên danh Nikken Sekkei Civil Engineering Ltd.
Và Văn phòng Tư vấn và Chuyển giao Công nghệ xây dựng.
Hiện tại Hà Nội có trên 40 làng nghề truyền thống.
Do đó, việc quy hoạch một cách bài bản khoa học các làng nghề nhằm phát triển kinh tế gắn với du lịch.
Sẽ góp phần giúp kinh tế thủ đô phát triển mạnh mẽ.
Ý tưởng chung của các nhóm tác giả đoạt giải đó là tìm lại nét đẹp truyền thống của các làng nghề cổ.
Tạo sức hút mạnh mẽ hơn với khách du lịch thông qua các sản phẩm thủ công truyền thống.
Ý tưởng quan trọng mà cũng được hội đồng thành viên giám khảo đánh giá cao đó là kể một cái câu chuyện làng Vạn Phúc bằng du lịch.
Có nghĩa là cái câu chuyện của chúng tôi nó xuyên suốt cả về không gian, cả về thời gian.
Nó thể hiện được quá trình chúng tôi bảo tồn các công trình cổ làng như thế nào.
Và khai thác được cái yếu tố làng nghề, đặc biệt là làng lụa Vạn Phúc, sản phẩm lụa.
Rất đặc trưng để làm sao kể một câu chuyện cho du khách quốc tế và người Việt Nam đến đây.
Và người ta hiểu được sâu xa về cái quá trình phát triển của làng lụa.
Ý tưởng của chúng tôi có tên là Tìm lại Bát Tràng, có nghĩa là coi trọng việc tìm lại những nét hấp dẫn của Bát Tràng.
Để tạo ra sức hút đối với du khách.
Theo ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Việc quy hoạch đúng hướng sẽ tạo bước phát triển mới cho các làng nghề ở Hà Nội.
Qua đó hạn chế tình trạng manh mún, ô nhiễm.
Tự phát, thậm chí là ngày càng mai một của các làng nghề ở thủ đô ngàn năm tuổi.